Liên quan đến thông tin cho rằng chính phủ Hoa Kỳ đang áp dụng chính sách tạm thời ngừng nhập khẩu.
Các sản phẩm dệt may của Việt Nam, Đại sứ Việt Nam tại Mỹ Hà Kim Ngọc khẳng định.
Đây là thông tin không chính xác.
2 tháng đầu năm nay, xuất khẩu dệt may sang Hoa Kỳ đạt 2,25 tỷ usd, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Và chiếm gần 48% tổng giá trị xuất khẩu hàng dệt may của cả nước.
Xuất khẩu giày dép các loại đạt 985 triệu đô la Mỹ, tăng 7,4.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 hiện nay trên phạm vi toàn cầu.
Việc sụt giảm các hoạt động thương mại, trong đó có lĩnh vực dệt may là không thể tránh khỏi.
Hiện tại phía Hoa Kỳ cũng đang cân nhắc khả năng nhập khẩu một số vật tư và trang thiết bị y tế.
Từ Việt Nam để phục vụ cho công tác phòng chống dịch tại Hoa Kỳ.
Đây là những sản phẩm mà Việt Nam có đủ năng lực sản xuất để phục vụ công tác y tế trong nước.
Và xuất khẩu, chung tay với cộng đồng quốc tế trong công tác phòng chống dịch.